Ngày 20 tháng 10 năm 2018, Nghị định quy định xử phạt vi phạm hành chính về an toàn thực phẩm chính thức có hiệu lực.
Trong đó quy định phạt tiền từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng đối với một trong các hành vi như không sử dụng găng tay.
Khi tiếp xúc trực tiếp với thực phẩm chín, thức ăn ngay.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên, sau nửa tháng quy định này chính thức đi vào hiệu lực.
Việc bán hàng không đeo găng tay của các chủ quán vẫn đang còn là một thói quen khó bỏ.
Đã có một số chủ quán chấp hành, tuy nhiên cũng không ít chủ hàng thờ ơ với quy định này.
Tay không bốc thức ăn, thức ăn bày bán tràn lan, không có dụng cụ che đậy.
Dường như quy định này vẫn chưa được những người bán hàng thực sự để tâm đến.
Còn người dân thì đồng tình với nghị định mới này của chính phủ. Theo cô thì cái quy định này nên xử phạt để cho, bởi vì hiện nay là nhiều người là.
Tuy nhiên, bên cạnh đó cũng có ý kiến tỏ ra lo ngại việc thực hiện liệu có khả thi khi ở Việt Nam.
Bởi vẫn còn những điều chưa cụ thể trong quy định này.
Kinh doanh thực phẩm tại quán ăn nhỏ lẻ, thực phẩm đường phố là lĩnh vực vô cùng khó quản lý.
Vì tính chất tự phát trong nhân dân.
Hầu hết kinh doanh thực phẩm đường phố không hề có đăng ký, không có sự quản lý của cơ quan chức năng. Khi mà người.